các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Cách mạng tháng 8 thành công vang dội với sự ra đời của nhà nước công nông đầu tiên ở Đông Nam Á.
Mở ra kỷ nguyên độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội cho tổ quốc ta.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trịnh trọng tuyên bố với thế giới.
Về sự ra đời của nước Việt Nam độc lập tự do và khẳng định.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mạng và của cải.
Để bảo vệ nền độc lập tự do ấy.
Thắng lợi vĩ đại của cách mạng tháng 8 là thành tiệu rực rỡ của tinh thần, ý chí.
Trí tuệ Việt Nam, của truyền thống văn hóa Việt Nam.
Đó là thắng lợi của đường lối cách mạng đúng đắn.
Do Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin.
Được thử thách, trải nghiệm qua các cao trào cách mạng.
Đó là thắng lợi của nghệ thuật tạo thời cơ và nắm bắt thời cơ.
Tích cực chuẩn bị khởi nghĩa vũ trang.
Khi thời cơ cách mạng chín mùi, Đảng ta kịp thời phát động toàn dân nổi dậy.
Lật đổ chế độ thực dân phong kiến, giành chính quyền về tay nhân dân.
Đó là thắng lợi của sự kết tinh những truyền thống đấu tranh kiên cường.
Bất khuất của một dân tộc có lịch sử hàng nghìn năm chống ngoại xâm.
Và gần một thế kỷ đấu tranh chống ách thống trị của chủ nghĩa thực dân.
Là thắng lợi của sức mạnh khối đại đoàn kết dân tộc dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Tinh thần tiến công và giá trị to lớn của những bài học kinh nghiệm lịch sử.
Từ cách mạng tháng 8 vĩ đại luôn khơi nguồn, bồi đắp sức mạnh cho toàn đảng.
Toàn dân ta bước tiếp chặng đường mới, viết tiếp những trang sử mới hào hùng của dân tộc.
Đó là chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Kết thúc 9 năm trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Là chiến thắng vĩ đại đánh cho Mỹ cút, đánh cho Ngụy nhào.
Thu giang sơn về một mối.
Đất nước hoàn toàn độc lập, tự do.
Đó là những thành tiệu to lớn, có ý nghĩa lịch sử của 30 năm thực hiện công cuộc đổi mới đất nước.
Do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Năm đã trôi qua, những bài học quý báu của cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín.
Vẫn nguyên giá trị trong công cuộc xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước.
Trong sự nghiệp đổi mới toàn diện đất nước, chúng ta tiếp tục vận dụng và phát huy.
Những bài học kinh nghiệm đã được đúc rút từ thực tiễn của cách mạng Việt Nam.
Trong đấu tranh giành độc lập dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đó là bài học về nắm vững ngọn cờ độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Ngọn cờ vinh quang mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trao lại cho thế hệ hôm nay và các thế hệ mai sau.
Độc lập dân tộc là điều kiện tiên quyết để thực hiện chủ nghĩa xã hội.
Và chủ nghĩa xã hội là cơ sở bảo đảm vững chắc cho độc lập dân tộc.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Là hai nhiệm vụ chiến lược.
Có quan hệ chặt chẽ với nhau.
Sự nghiệp cách mạng là của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Chính nhân dân là người làm nên những thắng lợi lịch sử.
Toàn bộ hoạt động của Đảng phải xuất phát từ lợi ích và nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Sức mạnh của Đảng là ở sự gắn bó mật thiết với nhân dân.
Quan liêu, tham nhũng, xa rời nhân dân sẽ dẫn đến những tổn thất khôn lường.
Đối với vận mệnh của đất nước, của chế độ xã hội chủ nghĩa và của Đảng.
Chúng ta phải không ngừng củng cố, tăng cường đoàn kết.
Đoàn kết toàn đảng, đoàn kết toàn dân, đoàn kết dân tộc, đoàn kết quốc tế.
Đó là truyền thống quý báu và là nguồn sức mạnh to lớn của cách mạng nước ta.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tổng kết.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Cần phải kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại.
Sức mạnh trong nước với sức mạnh quốc tế.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng cần kiên định ý chí độc lập tự chủ.
Nêu cao tinh thần hợp tác quốc tế, phát huy cao độ nội lực.
Đồng thời tranh thủ ngoại lực, kết hợp yếu tố truyền thống với yếu tố hiện đại.
Sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng là nhân tố hàng đầu quyết định thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Đảng không có lợi ích nào khác ngoài việc phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đảng phải nắm vững, vận dụng sáng tạo, góp phần phát triển chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Không ngừng làm giàu trí tuệ, nâng cao bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức và năng lực tổ chức.
Để đủ sức giải quyết các vấn đề do thực tiễn cách mạng đặt ra.
Mọi đường lối chủ trương của Đảng phải xuất phát từ thực tế, tôn trọng quy luật khách quan.
Phải phòng và chống những nguy cơ lớn, sai lầm về đường lối, bệnh quan liêu và sự thoái hóa biến chất của cán bộ, đảng viên.
Thưa quý vị và các bạn, sau 30 năm đổi mới, bên cạnh thành tiệu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Hiện nay chúng ta đang đứng trước nhiều vấn đề lớn, phức tạp, nhiều hạn chế yếu kém mang tính thách thức.
Cần tập trung giải quyết, khắc phục để đưa đất nước phát triển nhanh, bền vững.
Năm 2016 mở đầu với sự kiện đặc biệt ý nghĩa của đất nước, Đại hội 12 của Đảng thành công tốt đẹp.
Đại hội tiếp tục khẳng định hoàn thiện quan điểm, đường lối đổi mới của Đảng ta trên cơ sở vận dụng.
Sáng tạo, phát triển chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh và tiếp thu những kinh nghiệm quốc tế.
Phù hợp với điều kiện nước ta, thông qua những chủ trương, quyết sách quan trọng có giá trị định hướng.
Và chỉ đạo sâu sắc quá trình xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Một không khí mới, luồng sinh khí mới, khí thế mới, thể hiện quyết tâm mới của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Tăng cường xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, bảo đảm thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn phát triển mới, đầy triển vọng và không ít khó khăn, thách thức.
Thực tế đó cũng đòi hỏi mỗi tổ chức đảng, mỗi cán bộ, đảng viên hơn bao giờ hết nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Kiên quyết đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực, không ngừng đẩy lùi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống trong cán bộ đảng viên, xây dựng Đảng ta thật sự trong sạch, vững mạnh, củng cố và giữ vững niềm tin trong nhân dân.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Phát huy có hiệu quả mọi nguồn lực, động lực để phát triển đất nước nhanh, bền vững.
Không ngừng nâng cao mức sống của nhân dân.
Rút ngắn khoảng cách phát triển với các nước tiên tiến trong khu vực.
Nâng cao vị thế đất nước trên trường quốc tế, phấn đấu sớm đưa nước ta trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Tiếp tục tạo nền tảng vững chắc để đến giữa thế kỷ 21 trở thành nước công nghiệp hiện đại theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo đủ năng lực và phẩm chất ngang tầm nhiệm vụ.
Xây dựng bộ máy tổ chức của toàn hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, quan liêu.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện các giải pháp nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động.
Phát triển nhanh nguồn lực, nhất là nguồn lực chất lượng cao, xây dựng kết cấu hạ tầng đồng bộ, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước trước hết là công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn, gắn với phát triển kinh tế nông thôn, xây dựng nông thôn mới.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Mở rộng và đưa vào chiều sâu các quan hệ đối ngoại, tận dụng thời cơ, vượt qua thách thức, thực hiện hiệu quả hội nhập quốc tế trong điều kiện mới.
Tiếp tục nâng cao vị thế và uy tín của đất nước trên trường quốc tế.
Thu hút và phát huy mạnh mẽ mọi nguồn lực, sức sáng tạo của nhân dân, chăm lo nâng cao đời sống vật chất tinh thần, phát huy quyền làm chủ của nhân dân, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam và con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước, coi trọng phát huy nhân tố con người trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Tập trung xây dựng con người về đạo đức, nhân cách, lối sống, trí tuệ và năng lực làm việc, xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh. Giải quyết tốt những vấn đề xã hội bức xúc, tăng cường quản lý, phát triển xã hội, bảo đảm an sinh, phúc lợi xã hội.
Kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8, chúng ta càng hiểu rõ hơn giá trị của Cách mạng tháng 8, nhận thức đầy đủ trách nhiệm của thế hệ hôm nay trong việc vận dụng và phát triển những bài học kinh nghiệm quý giá của Cách mạng tháng 8.
Phát huy tinh thần và truyền thống vẻ vang của cuộc cách mạng tháng 8 vĩ đại, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đoàn kết một lòng, tạo thành một khối vững chắc, phát huy sức mạnh toàn dân tộc nhằm đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế nhanh, bền vững, phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân.

Quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ gìn hòa bình, ổn định, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế để phát triển đất nước, nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Chương trình hôm nay xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.